Tại Hải Phòng, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Ubnd tp Hải Phòng và công ty Honda Việt Nam tổ chức lễ phát động hưởng ứng năm an toàn giao thông 2019.
Với chủ đề Xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu niên.
Lễ phát động diễn ra trong không khí sôi nổi với sự tham gia của hơn 2.000 đoàn viên, thanh niên, học sinh, sinh viên của thành phố Hải Phòng.
Sau lễ phát động, mỗi bạn trẻ tham gia sẽ trở thành những tuyên truyền viên tích cực, vận động thanh thiếu niên.
Và các tầng lớp nhân dân nghiêm chỉnh chấp hành luật lệ khi tham gia giao thông, từng bước xây dựng xã hội giao thông thân thiện.